Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã được thông báo về việc mình là đối tượng bị điều tra.
Về các nỗ lực đảo ngược kết quả cuộc bầu cử năm 2020.
Đây có thể là lần thứ ba trong năm nay ông Donald Trump bị truy tố hình sự.
Ngày 4 tháng 4 vừa qua, ông Donald Trump đã trình diện tại tòa án ở Manhattan.
Trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự.
Trong bối cảnh các công tố viên đã cáo buộc ông chi tiền cho hai phụ nữ để ngăn chặn những thông tin bất lợi về mình.
Tiếp đó, trong tháng 6, ông bị truy tố về việc xử lý các hồ sơ mật sau khi rời nhiệm sở. Ngoài.
Ngoài ra, ông Donald Trump hiện cũng đang bị bang Georgia điều tra về nỗ lực đảo ngược kết quả cuộc bầu cử năm 2020 ở bang này.
Ông Donald Trump cùng nhiều thành viên cấp cao của Đảng Cộng hòa đã chỉ trích các cuộc điều tra.
Và coi đó là nỗ lực của Đảng Dân Chủ nhằm ngăn cản việc ra tranh cử tổng thống của ông trong năm tới.